hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Phó Chủ tịch chuyên trách Hội đồng Lý luận Trung ương, Tiến sĩ Đặng Xuân Thanh, Phó Chủ tịch Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam, lãnh đạo các cục, đơn vị chức năng của Bộ Công an, các nhà khoa học, nhà nghiên cứu, các tướng lĩnh trong và ngoài lực lượng Công an Nhân dân. Trung tướng Trần Vi Dân, Giám đốc Học viện Chính trị Công an Nhân dân, chủ trì hội nghị.
Thảo luận tại hội nghị, các ý kiến đều ghi nhận và đánh giá cao những nỗ lực của Học viện Chính trị Công an Nhân dân trong triển khai hoạt động khoa học và công nghệ thời gian qua.
Chỉ trong một thời gian ngắn, nhưng Học viện Chính trị Công an Nhân dân đã làm được nhiều việc, ghi dấu ấn đậm nét những đóng góp thành công trong công tác nghiên cứu lý luận nói chung và công tác nghiên cứu lý luận của lực lượng Công an Nhân dân nói riêng.
chỉ trong một thời gian ngắn nhưng học viện chính trị công an nhân dân đã làm được nhiều việc ghi dấu ấn đậm nét những đóng góp thành công tác nghiên cứu lý luận của lực lượng công an nhân dân nói riêng
Đề xuất của các đại biểu, đồng thời khẳng định sẽ tiếp thu các ý kiến chỉ đạo góp ý nhằm góp phần nâng cao hơn nữa chất lượng công tác nghiên cứu khoa học của học viện trong thời gian tới.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc tiếp tục triển khai thực hiện nghiêm túc công tác phòng chống dịch bệnh gắn với đảm bảo trật tự an toàn giao thông theo chỉ đạo của Chính phủ và lãnh đạo Bộ Công an.
Quán triệt phương châm mỗi cán bộ chiến sĩ công an là một chiến sĩ tiên phong tuyến đầu tham gia phòng chống dịch.
Mỗi đơn vị tổ chức trong công an là pháo đài vững chắc, không để dịch lây nhiễm trong công an nhân dân.
Đó là chỉ đạo của Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh Bộ Công an tại buổi làm việc với Cục Cảnh sát Giao thông về công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông và phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Kết hợp chặt chẽ giữa công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông và công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Cục Cảnh sát Giao thông đã chỉ đạo cảnh sát giao thông các đơn vị địa phương tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm.
Phối hợp với các lực lượng chức năng kịp thời ngăn chặn các trường hợp xuất nhập cảnh trái phép vào Việt Nam trên các tuyến giao thông.
Trong 6 tháng đầu năm 2021, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc phối hợp với các lực lượng chức năng phát hiện ngăn chặn 33 vụ nhập cảnh trái phép trên các tuyến giao thông với 155 đối tượng.
Bàn giao cho cơ quan chức năng để xử lý theo quy định.
Ghi nhận, biểu dương những kết quả mà lực lượng cảnh sát giao thông đã đạt được trong thời gian qua, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn cũng nhấn mạnh đơn vị cần thực hiện nghiêm kết luận của đồng chí Bộ trưởng.
Tại hội nghị sơ kết công tác công an 6 tháng đầu năm 2021, thực hiện nghiêm túc hiệu quả điện chỉ đạo của Bộ Công an, cụ thể hóa kết luận số 07 ngày 11 tháng 6 năm 2021 của Bộ Chính trị.
Về một số nhiệm vụ trọng tâm tăng cường công tác phòng chống dịch covid mười chín và phát triển kinh tế xã hội.
Chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ tại công điện số 789 ngày 5 tháng 6 năm 2021 về áp dụng biện pháp phòng chống dịch COVID-19 và phát triển kinh tế thực hiện mục tiêu kép, trong đó có các nhiệm vụ mà Cục Cảnh sát Giao thông được giao.
Đồng chí Thứ trưởng cũng yêu cầu Cục Cảnh sát Giao thông tiếp tục phối hợp với Cục Truyền thông Công an Nhân dân tuyên truyền, lan tỏa sâu rộng những hình ảnh đẹp, những việc làm ý nghĩa thiết thực của lực lượng Công an Nhân dân.
Nói chung, lực lượng cảnh sát giao thông nói riêng với tinh thần hết lòng vì nhân dân phục vụ, để nhân dân hiểu và chia sẻ với những khó khăn của lực lượng trong thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự và phòng chống dịch bệnh.
Kịp thời biểu dương, khen thưởng những cá nhân đơn vị có thành tích xuất sắc là nguồn cổ vũ động viên để cán bộ chiến sĩ tiếp tục thể hiện vai trò nòng cốt trên tuyến đầu phòng chống dịch bệnh.
Chiều qua tại Hà Nội, Cục Viễn thông và Cơ yếu Bộ Công an tổ chức hội nghị sơ kết tổng kết 6 tháng.
Năm 2021, Thiếu tướng Lê Tấn Tới, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đến dự và phát biểu chỉ đạo.
Tháng đầu năm 2021, Cục Viễn thông và Cơ yếu đã trực tiếp bảo đảm thông tin liên lạc và cơ yếu thông suốt, nhanh chóng, an toàn, bí mật, phục vụ có hiệu quả công tác lãnh đạo, chỉ đạo, chỉ huy, chiến đấu và các hoạt động của lực lượng công an nhân dân.
Đã chủ động phối hợp cùng các đơn vị liên quan xây dựng và triển khai các phương án đảm bảo thông tin liên lạc.
Cơ yếu phục vụ các sự kiện quan trọng của đất nước, đặc biệt là Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng, bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15 và bầu cử Hội đồng Nhân dân các cấp.
Đã chủ động tích cực phối hợp với các đơn vị địa phương, Ban Cơ yếu Chính phủ hoàn thành các nhiệm vụ yêu cầu về xác thực, bảo mật, kết nối truyền dẫn, phục vụ triển khai dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và dự án sản xuất cấp và quản lý căn cước công dân.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Tấn Tới biểu dương, ghi nhận và đánh giá cao những kết quả mà Cục Viễn thông và Cơ yếu đã đạt được trong 6 tháng đầu năm 2021.
Trong thời gian tới, đồng chí Thứ trưởng yêu cầu Cục Viễn thông và Cơ yếu cần xây dựng cơ chế phối hợp giữa Cục với lực lượng nghiệp vụ khác trong Công an Nhân dân, đáp ứng yêu cầu bảo mật và an toàn thông tin phục vụ công tác chiến đấu của lực lượng Công an Nhân dân.

Tổ chức chương trình hiến máu tình nguyện Chủ nhật đỏ năm 2021. Hàng nghìn cán bộ, giảng viên, công nhân viên và học viên đã tích cực hưởng ứng tham gia hiến máu cứu người.
Năm nay, trước diễn biến của dịch bệnh COVID-19 ảnh hưởng không nhỏ tới hoạt động hiến máu tình nguyện, lượng máu tiếp nhận để cấp cứu, điều trị cho người bệnh giảm sút.
Hiểu được điều đó, Ngọc Ánh, học viên của Học viện Cảnh sát Nhân dân đã ý thức được trách nhiệm và cũng là vinh dự của bản thân khi được trao tặng giọt máu nghĩa tình.
Đây là lần đầu tiên mà em được tham gia hiến máu ạ. Thật sự thì ngay từ sáng sớm em cảm thấy rất là hồi hộp và em cảm thấy rằng là đây là một hoạt động hết sức ý nghĩa.
Trong cái tình hình thư viện máu của chúng ta ngày càng khan hiếm hơn thì chúng em cảm thấy rằng đây là một niềm vinh dự khi mà chúng em được góp một phần công sức nhỏ bé của mình vào kho tàng cũng như thư viện máu của dân tộc Việt Nam để có thể cứu giúp các người bệnh.
Ngay trong buổi sáng đã ghi nhận hơn 3.000 cán bộ giảng viên, công nhân viên và học viên đăng ký tham gia hiến máu.
Dự kiến thu được hơn 2.000 đơn vị máu.
Với quy mô số lượng người tham gia hiến máu đông như vậy, Học viện Cảnh sát Nhân dân cũng đã chú trọng công tác phòng chống dịch.
Trước hết phải đảm bảo các yêu cầu phòng chống dịch của Bộ Y tế, từ công tác đo thân nhiệt đến việc chia nhiều địa điểm lấy máu để đảm bảo giãn cách.
Học viện chúng tôi là khi nhận được sự kêu gọi và cái nhu cầu của các bệnh viện lớn như thế thì chúng tôi cũng hiểu được cái trách nhiệm, nghĩa vụ chia sẻ vấn đề này với nhân dân.
Có lẽ đây cũng là cái nghĩa cử cao đẹp. Nó không thể hiện cái tình người, không chỉ thể hiện cái tình người, thể hiện trách nhiệm nghĩa vụ của mỗi cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân.
Hôm nay chúng tôi tiếp nhận được cả ngày. Thứ hai là chúng tôi tăng cái khoảng cái đảm bảo cái an toàn để đảm bảo giãn cách thì để tăng số lượng nhân viên.
Cũng như là các cái tăng nhiều phòng lấy máu và các khâu mình đều đảm bảo cái vấn đề an toàn trong quá trình tiếp nhận máu cũng như đảm bảo cái vấn đề an toàn phòng chống Covid. Sự bùng phát trở lại của dịch.
Covid-19 trong tháng 5 năm 2021 đã làm ảnh hưởng nghiêm trọng tới hoạt động tiếp nhận và cung cấp máu cho điều.

Trước đó vào tháng 1 năm 2021, trước tình hình khan hiếm máu trong dịp Tết Nguyên đán Tân Sửu 2021, Học viện Cảnh sát Nhân dân cũng đã tổ chức một đợt hiến máu tình nguyện với gần 2.000 đơn vị máu thu được.